Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Chiều ngày 28 tháng 4 tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức buổi gặp mặt.
Đồng thời tiến hành đại hội lần thứ hai, tổng kết công tác hội sau 2 năm thành lập và đi vào hoạt động.
Dự lễ kỷ niệm và chào mừng thành công của đại hội có gần 100 đại biểu là đại diện các ban ngành.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam tại Liên bang Nga.
Các trường quân đội, các hội đoàn, các hội đồng hương cùng gia đình quân nhân và các cựu chiến binh Việt Nam tại Liên bang Nga.
Phát biểu tại sự kiện, Thiếu tướng Trần Minh Sơn, tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Liên bang Nga, đánh giá cao hoạt động của hội.
Hội đã thực hiện rất tốt mục tiêu thành lập là tạo ra một tổ chức chính thức giúp cho các cựu chiến binh Việt Nam.
Đang sinh sống tại nước bạn Nga có nơi sinh hoạt, đoàn kết tương trợ lẫn nhau.
Nhân dịp này, hội đã tiếp tục trao thẻ hội viên cho nhiều cựu chiến binh mới gia nhập.
Một chương trình nghệ thuật do các nghệ sĩ, ca sĩ từng khoác áo lính biểu diễn đã làm cho cuộc gặp mặt càng thêm sôi động.
Vui vẻ và thực sự có ý nghĩa trong không khí kỷ niệm ngày lễ lớn của đất nước, ngày Giang Sơn thu về một mối.